Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Bắt khẩn cấp bốn đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hành vi của các đối tượng là đe dọa dùng vũ lực uy hiếp tinh thần của chủ doanh nghiệp khai thác cát.
Phải chung tiền bảo kê mới được bơm hút cát xây dựng các công trình dự án trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Bốn đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ gồm Mai Vũ Lộc, Lê Văn Tấn, Trịnh Hoàng Phước.
Cùng chú thành phố Biên Hòa và Nguyễn Tiến Đạt chú tỉnh Bình Dương.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng đã nhiều lần gọi vào số điện thoại của anh Nguyễn Hoài Linh.
Là người trúng thầu chuyên cung cấp cát xây dựng cho công trình dự án Aqua City tại xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Chửi bới đe dọa, yêu cầu anh Linh phải chi tiền bảo kê, nếu không sẽ bị ngăn cản không cho bơm cát và hành hung.
Manh động hơn, các đối tượng này đã trực tiếp đến nơi công nhân của anh Linh đang vận hành máy bơm cát lên công trình.
Và đe dọa bắt công nhân phải ngừng bơm cát, yêu cầu anh Linh phải gặp các đối tượng để thỏa thuận giao tiền bảo kê.
Do lo sợ đến tính mạng của công nhân và ảnh hưởng đến việc cung cấp cát xây dựng công trình.
Anh Linh đã chuyển khoản số tiền 20 triệu đồng cho các đối tượng.
Khoảng 12 giờ ngày 26 tháng 3, anh Linh tìm gặp Lộc, Phước, Đạt thỏa thuận về số tiền bảo kê mà Linh phải đưa là 80 triệu đồng.
Khi Phước vừa nhận số tiền từ tay anh Linh thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Dạ, thì ngày hôm qua thằng Lúa có điện cho em, Lúa là thằng Linh nó có điện cho em.
Thì lên nó gặp em, nó gửi cái tiền khối lượng.
Dạ. Thì nó có nói là điện kêu cho gặp anh Đạt, xuống cho nó gặp anh Đạt để nó nói chuyện với anh Đạt.
Thì em có vô em chở anh Đạt xuống.
Dạ. Thì xuống ngồi nói chuyện một chút thì nó có đưa 80 triệu.
Thì em nhận, em là người nhận.
Rồi em đưa lại cho bé Đạt.
Rồi sự việc đó là bị mấy anh công an bắt.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ 3 mã tấu, một dao tự chế và nhiều sổ sách ghi chép chứng minh việc bảo kê bơm hút cát.
Các cái đối tượng này sẽ tính bằng cái khối lượng, định lượng bằng cái việc là chúng sẽ tính toán bao nhiêu cái khối cát.
Và nhân với lại cái số tiền, cái đơn vị tính khối lượng để chiếm đoạt cái số tiền này.
Qua công tác nắm tình hình thì chúng tôi đã phát hiện.
Cái thủ đoạn này của các đối tượng và tập trung lực lượng phối hợp với các cái đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Biên Hòa.
Chúng tôi đã tổ chức xác lập chuyên án và đấu tranh.
Thì đến hôm nay thì chúng tôi đã tổ chức triệt xóa và bắt giữ.
cơ quan công an cũng xác định mai vũ lộc là đối tượng đã có bốn tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích
Cơ quan công an cũng xác định Mai Vũ Lộc là đối tượng đã có 4 tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Lộc cũng là đối tượng chủ mưu lôi kéo các đối tượng cùng tham gia thực hiện hành vi đe dọa, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản.
Của một số doanh nghiệp khai thác cát xây dựng công trình dự án Aqua City tại xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Và hiện vụ án đang được công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.